Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy là 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 4A thuộc qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác thuộc công an huyện Thạch An đã phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến tỉnh Cao Bằng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Phương Trần Cương, chú tại xóm Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Khám xét trên xe phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng.
Cương khai nhận toàn bộ số hàng này là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.